Tiếp tục thông tin về vụ cháy trung cư ở quận Ratchathewi, trung tâm thủ đô Bangkok, Thái Lan, xảy ra vừa qua khiến 3 người thiệt mạng, đều là người Thái Lan.
Hiện trong số 13 nạn nhân còn phải nằm viện, có hai sinh viên là người Việt Nam vẫn còn đang trong tình trạng bị thương nặng.
Hai trường hợp nặng được điều trị tại bệnh viện Chulalongkorn là Lê Thùy An và Nguyễn Thị Anh, đều là sinh viên đang theo học tại Thái Lan.
Hai nạn nhân hiện vẫn phải thở oxy, không thể nói chuyện và mọi cử động đều rất khó khăn.
Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan Nguyễn Hải Bằng đã tới các bệnh viện thăm hỏi, động viên các sinh viên, lao động người Việt đang được chữa trị.
Đề nghị các bệnh viện ưu tiên cao nhất cho công tác điều trị cho các nạn nhân.
Đại sứ cũng chỉ đạo các cán bộ phụ trách bảo hộ công dân và lưu học sinh nhanh chóng xác minh các bệnh viện có nạn nhân người Việt cấp cứu.
Trong khi đó, chủ sở hữu tòa nhà trung cư Rastevi cam kết sẽ bồi thường mọi thiệt hại về người và của.
Chi phí chữa trị, kể cả trường hợp các nạn nhân có bảo hiểm.
Giới chức Thái Lan xác định nguyên nhân vụ hỏa hoạn là do chập điện ở tầng 7 của tòa nhà được xây dựng cách đây 30 năm.
Có khoảng 30 người Việt thuê trọ tại đây. Đây là vụ cháy nghiêm trọng nhất trong nhiều năm qua tại Thái Lan.